Chiều ngày 28 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp và làm việc với Đại sứ Hà Lan.
Tại Việt Nam về vấn đề chống ngập bền vững và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh tình trạng ngập lụt, ô nhiễm môi trường nước.
Là một trong những thách thức cho sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Chống ngập là nhiệm vụ vừa cấp bách trước mắt, vừa là lâu dài để ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nước biển dâng và bảo đảm cho sự phát triển bền vững của thành phố.
Công tác chống ngập của thành phố đã và đang được triển khai, trong đó có việc học tập kinh nghiệm.
Hợp tác quốc tế, đặc biệt là với Hà Lan, quốc gia có kinh nghiệm về chống ngập.
Đại sứ Elsbeth Akkerman cho rằng vấn đề mà thành phố Hồ Chí Minh đang gặp phải cũng là vấn đề mà Hà Lan.
Đã từng gặp và có kinh nghiệm xử lý, sẵn sàng chia sẻ với thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào tháng 5 năm 2019, Hà Lan và thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ký biên bản ghi nhớ.
Về hợp tác quản lý, tích hợp tài nguyên nước và thích ứng biến đổi khí hậu.
Bằng cách xây dựng sáng kiến hợp tác công tư PPP cho đề án chống ngập bền vững cho thành phố Hồ Chí Minh.